Các đơn vị trong đợt tiến công này. Đại đoàn 316 tiêu diệt điểm cao C1 và giữ vững trận địa đó, đồng thời đánh lấn C2 để phối hợp với trận đánh C1.
Nếu điều kiện thuận lợi thì phát triển tiêu diệt C2, chuẩn bị đầy đủ để đánh chiếm những lô cốt quan trọng của địch trong vị trí A1 và chiếm giữ những lô cốt đó.
Đại đoàn 312 tiêu diệt cứ điểm 505, 505A, dùng hỏa lực và một đơn vị nhỏ phối hợp với đại đoàn 316 chặn viện trong lúc 316 tiêu diệt C1, chuẩn bị và tiêu diệt vị trí 204.
Đại đoàn 308 tiếp tục chuẩn bị và tiêu diệt cứ điểm 311B, đồng thời đánh lấn vị trí 310.
Trung đoàn 57, Đại đoàn 304, kiềm chế pháo binh địch và đánh lấn vào khu vực C Hồng Cúm.
Nếu có điều kiện thì tiêu diệt khu C, chuẩn bị một tiểu đoàn vận động sang hướng Thượng Lào tác chiến khi có lệnh.
Đại đoàn 351, ngoài nhiệm vụ thường xuyên phối hợp với bộ binh trong các trận đánh điểm và đánh phản kích.
Trong lúc tiêu diệt A1 và đánh lấn C2, các đơn vị phải chuẩn bị lực lượng và kế hoạch.
Để có điều kiện thuận lợi thì phát triển tiêu diệt C2.
Tiếp tục phát triển đánh chiếm các cứ điểm của địch còn lại ở phía đông sông Nậm Rốm.
Thất thủ Điện Biên Phủ là một thảm họa, là nhận định được Louis Saleon đưa ra trong bài viết đăng trên báo Thế giới.
Số ra ngày 21 tháng 5 năm 1954, 2 tuần sau sự kiện lịch sử Điện Biên Phủ.
Tác giả Louis Saleon lược tả nỗi thất vọng cùng sự im lặng trên chính trường Pháp thời điểm đó.
Thất thủ ấy đã được cảm nhận như một thảm họa.
Vậy mà trong thâm tâm người Pháp, một cảm giác đau xót và tủi hổ được pha trộn với một niềm hy vọng.
Vì lẽ gì mà họ đã chiến đấu? Họ đã hy sinh cho cái gì? Họ đã làm tù binh vì cái gì?
Câu trả lời vẫn luôn là chẳng vì gì cả. Thật vậy, chẳng vì gì.

Chính từ cái chẳng vì gì cả ấy mà bắt nguồn niềm hy vọng.
Trong cuộc chiến đấu không thương tiếc của các thứ chủ nghĩa duy vật trên thế giới.
Đã có những người hy sinh chẳng vì gì cả.
Một sự hy sinh hoàn toàn công cốc. Im lặng hoàn toàn.
Có một nước Pháp của những nỗi niềm sâu thẳm và có một nước Pháp của bề mặt chính trị.
Số phận đã định rằng tổng số của chủ nghĩa anh hùng trong số 12.000 chiến binh ở Điện Biên Phủ.
Đã được tóm tắt trong.
Hai cái tên, tên của tướng Descartes và tên của Geneva de Galat.
Tất cả đều hy sinh chẳng vì cái gì cả.
Trong một thế giới và trong một thời đại mà sự sản xuất là một quy luật tối cao.
Mà vật chất được phát triển biện chứng đang báo hiệu những ngày mai tươi đẹp.
Nước Pháp của im lặng, chờ đợi tiếng nói của người nào sẽ lên tiếng và sẽ hành động.
Và khi đó, từ trong sâu thẳm của bóng đêm, nó sẽ tìm thấy lại vị trí của nó.
và trong dàn đồng ca của các nước trên thế giới.